Vào sáng nay ngày 24 tháng 11, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã rời thủ đô Hà Nội lên đường tới Hàn Quốc.
Để tham dự hội nghị cấp cao kỷ niệm 30 năm quan hệ đối thoại ASEAN Hàn Quốc, hội nghị cấp cao Mekong Hàn Quốc lần thứ nhất.
Và thăm chính thức Hàn Quốc từ ngày 24 đến ngày 28 tháng 11, theo lời mời của Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in.
Tham gia đoàn có các bộ trưởng, chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Công Thương, Bộ Khoa học và Công nghệ.
Và các thứ trưởng Bộ Quốc phòng, Bộ Ngoại giao, Bộ Công an, Bộ Tài chính và Đại sứ Việt Nam tại Hàn Quốc.